Theo thông tin từ Ủy ban Nhân dân huyện Mường Lát, tỉnh Thanh Hóa, vào chiều ngày 25 tháng 3,
Trên địa bàn nhiều xã tại huyện Mường Lát đã xuất hiện mưa đá kèm theo rông và mưa to.
Ngoài khu vực trung tâm huyện Mường Lát thì mưa đá còn xuất hiện tại các xã Pù Nhi và Nhi Sơn.
Với các viên đá có đường kính từ 1 đến 3 cm.
Sau khi kết thúc mưa đá thì một trận rông kèm mưa lớn đã xảy ra trên diện rộng và kéo dài gần 2 giờ đồng hồ.
Huyện Mường Lát đã chỉ đạo các địa phương có mưa đá diễn ra tiến hành kiểm tra.
Ra soát xác định thiệt hại để có hướng chỉ đạo khắc phục cụ thể.
Theo báo cáo của huyện thì chưa có thiệt hại nào về người được ghi nhận.